Hiện nay ở tỉnh Đắk Lắk đang là mùa mưa nhưng lại xuất hiện hiện tượng hạn hán.
Điều này đe dọa nghiêm trọng đến hoa màu của bà con nông dân.
Nguyên nhân là do ao hồ và các đập thủy lợi đang ở trong tình trạng xuống cấp.
Mặc dù chính quyền địa phương đã áp dụng nhiều biện pháp trước mắt để cứu hoa màu cho bà con nông dân.
Nhưng nguy cơ mất trắng vụ mùa xuân hè vẫn hiện hữu, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đắk Lắk.
Mặc dù nhiều tháng qua tại Tây Nguyên mưa tầm tã, nhưng tại nhiều xã trên địa bàn huyện Mơ Đrắc lại không có nước tưới cho hoa màu.
Nguyên nhân chủ yếu là do các ao hồ đập thủy lợi tại đây đã cũ, bùn lắng nhiều, làm giảm khả năng tích nước.
Theo thống kê trên địa bàn huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk có đến 12 trên 60 công trình thủy lợi cần phải được nạo vét khẩn cấp để chống hạn cho cây trồng.
Đến nay trên địa bàn huyện đã có 7 trên 13 xã, thị trấn có cây trồng bị hạn với tổng diện tích là hơn 1.000 hectare.